Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, một chuyên án ma túy thu giữ số lượng lớn.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai, Hà Nội thông báo vào chiều ngày hôm qua có thêm 22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 11 trường hợp là người trong huyện, còn lại là người ở địa phương khác.
Các trường hợp này đều có liên quan đến ca F0 làm việc tại quán cà phê Toàn Hảo.
Và ngay sau khi xác định được các trường hợp nhiễm COVID-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai đã rà soát, truy vết.
Bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu và đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo, thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 14 tháng 11.
Theo đó, người dân đã đến quán vào thời gian trên tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn nơi cư trú để được hướng dẫn và tư vấn biện pháp phòng dịch.
Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phúc Thọ, Hà Nội cũng thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy.
Trong khoảng thời gian từ 5 giờ đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy thị xã Sơn Tây trong khoảng thời gian từ 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ 7 tháng 11 năm 2021 đến 14 tháng 11 năm 2021.
Người đã đi tuyến xe buýt trong các khoảng thời gian trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội.
Theo số điện thoại 024 1022 nhánh 2 hoặc 0969 082 115, 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông cho biết, trụ sở Ủy ban nhân dân phường ngách 26 ngõ 1137 thuộc tổ dân phố 3 và ngõ 1144 thuộc tổ dân phố 1 đã phong tỏa.
Tạm thời để truy vết, xét nghiệm sàng lọc sau khi địa phương phát hiện ca nghi mắc covid mười chín.
Thông tin từ buổi họp báo sáng ngày hôm nay do Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an tổ chức cho biết.
Đơn vị này đã phối hợp với Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và Công an thành phố Hà Nội tiếp tục sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip và máy đọc mã QR.
Để kiểm soát thông tin công dân tiêm chủng, xét nghiệm.
Để vào sân vận động Mỹ Đình với trận đấu Việt Nam Ả Rập Xê Út sẽ được diễn ra vào ngày mai 16 tháng 11. Đơn vị này cũng thông tin đề nghị người dân cần chuẩn bị đủ các điều kiện để vào sân, tránh trường hợp là thiếu giấy tờ cần thiết dẫn tới tình trạng là phải đứng ngoài như là trận bóng đá diễn ra vào ngày 11 tháng 11 trước đó.
Theo Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, tại trận Việt Nam Nhật Bản diễn ra vào ngày 11 tháng 11 vừa qua, thông qua việc sử dụng thiết bị máy quét mã QR.
Trên căn cước công dân gắn chip đã tiến hành kiểm soát trên 6.000 khán giả.
Trong đó có gần 3.200 người sử dụng căn cước công dân đã tích hợp thông tin hai mũi tiêm và giấy xét nghiệm covid mười chín.
Có gần 1.700 người sử dụng căn cước công dân có tích hợp một mũi tiêm vaccine và có giấy xét nghiệm.
Với tốc độ quét QR hiển thị thông tin chỉ mất 3 giây và việc sử dụng căn cước công dân gắn chip đã thay thế cho nhiều loại giấy tờ. Sau khi mà phối

Cái thứ hai là xác thực thông tin tiêm chủng hai mũi và cái thứ ba nữa là cái xét nghiệm trong vòng 72 giờ.
Thì ba nội dung này là ba nội dung mà sẽ được tích hợp để tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình kiểm soát ra vào sân.
Bên cạnh đó, để vào sân, người dân cũng có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Cũng đã được tích hợp các thông tin về mũi tiêm, giấy xét nghiệm và thông tin kê khai di chuyển nội địa.
Đại diện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cho biết.
Hiện nay, các ứng dụng đã có sự liên thông.
Và hiện nay là đã tích hợp mã QR code của PC Covid cũng như là VNeID chung.
Tức là gì? Khi các bạn sử dụng mã để quét.
Thì các bạn có thể là sử dụng mã PC Covid để quét cho sử dụng phần mềm VNeID và ngược lại.
Thì cái việc này đã đảm bảo được cho cái quá trình thực hiện được nhanh chóng.
Thuận tiện và chính xác.
Để đảm bảo quyền lợi vào sân xem trận đấu vào ngày mai, ngày 16 tháng 11.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư khuyến cáo người dân để được vào sân phải mang 4 loại giấy tờ gồm.
Giấy tờ chứng minh nhân dân, vé xem bóng đá, thông tin tiêm chủng hai mũi vaccine.
Giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ.
Trong đó, lưu ý người dân cần chủ động xét nghiệm, không để các đối tượng có cơ hội trục lợi.
Mua bán giấy test nhanh.
Tới đây, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư và Liên đoàn bóng đá Việt Nam sẽ nghiên cứu.
Tích hợp thêm thông tin vé vào sân lên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phục vụ việc kiểm soát thủ tục, đảm bảo an ninh và phòng chống dịch bệnh.
Những ngày qua, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa to đến rất to.
Dự báo từ nay đến ngày 18 tháng 11 ở Trung Bộ tiếp tục có mưa.
Mưa lớn ở miền Trung cũng đã làm một người chết ở Khánh Hòa và một người mất tích ở Ninh Thuận.
Một nhà bị sập ở Lâm Đồng. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện số 22 CD VPTT gửi các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Và các bộ ngành chỉ đạo ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Theo đó, để chủ động đối phó với diễn biến của mưa lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa, các bộ ngành thực hiện một số nội dung.
Trong đó yêu cầu tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân.
Chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất.
Tổ chức khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại các khu vực có nguy cơ ngập lụt, chia cắt, kiểm tra công tác chuẩn bị lương thực.
Thực phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, ra soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét.
Sạt lở đất, tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư.
Ở ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, đến nay cơ quan chức năng vẫn chưa xác định được nguyên nhân.
Dẫn đến sự cố sạt lở đất ở đường Khe Sanh, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Chính quyền đang phải chờ kết luận của cơ quan chuyên môn mới có thể đưa ra cách khắc phục trong thời gian tới.
Trước mắt, Ủy ban.
Nhân dân thành phố Đà Lạt cho di rời toàn bộ người dân, người thuê phòng trọ và du khách ra khỏi khu vực nguy hiểm này.
Đồng thời cắt cử lực lượng túc trực để kịp thời ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, sau những tiếng động lớn, hàng trăm khối đất phía sau các căn nhà và khách sạn.
Từ số 22 đến 28 đường Khe Sanh, sạt lở trôi xuống phía dưới thung lũng.
Vết sạt kéo dài 130 mét, kéo theo hai căn nhà tạm và toàn bộ cây cối hoa màu trên bề mặt.
Sự cố này đã gây chênh lệch địa hình cao khoảng 15 mét.
Sạt lở đất ăn sâu vào móng ba nhà dân và khách sạn, gây sập hoàn toàn các bờ ta luy đá bao quanh những tòa nhà trên.
Ngay khi phát hiện sự việc, công an thành phố Đà Lạt phối hợp với cơ quan chức năng di rời người dân cùng toàn bộ vật dụng.
Có giá trị của những gia đình bị ảnh hưởng đã được di rời tới nơi an toàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Thành phố Hồ Chí.
Xác định ông Tất Thành Cang khi là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có bút phê đồng ý để Sadeco.
Công ty con của công ty Tân Thuận IPC, doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, phát hành 9 triệu cổ phiếu.
Và bán cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, công ty Nguyễn Kim với giá là 40.000 đồng một cổ phần.
Mà không qua đấu giá, thẩm định giá theo quy định.
Cơ quan điều tra xác định giá phát hành cổ phần của Sadeco thấp hơn giá trị thực chất nhiều.
Do Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Sử dụng kết quả thẩm định giá của HSC, doanh nghiệp không có chức năng thẩm định.
Khiến tài sản của Sadeco bị đánh giá thấp, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước 1.103 tỷ đồng.
Trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng, gồm vốn của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh là hơn 485 tỷ đồng.
Tương đương 44%, vốn của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 184 tỷ đồng, tương đương 16.
Kết luận điều tra bổ sung còn thể hiện bị can Tề Trí Dũng và một số cá nhân có hành vi tham ô tài sản.
Qua việc chi tiền thù lao, quỹ khen thưởng với số tiền chiếm hưởng tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Lê Hữu Kiên, sinh năm.
trú tại địa phương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đối tượng Kiên bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy.
Cho một đối tượng tại nhà ở của Kiên thuộc thôn 3, xã Bối Cầu.
Tại hiện trường và qua khám xét nơi ở, cơ quan công an thu giữ ba gói ma túy đá.
Có trọng lượng 2,297 gram, 800 ngàn đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Kiên khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết tại tỉnh Nam Định.
Để bán kiếm lời.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke, đối tượng Đinh Nam Bình.
Quê tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng, quê tỉnh Cà Mau đã bị công an thành phố Biên Hòa.
Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến, xã Đồng Minh, huyện.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm